Theo nghị quyết số 33 NQCP của Thủ tướng Chính phủ, thành phố Đông Hà thuộc tỉnh Quảng Trị được thành lập năm 2000.
Đến nay đã gần 8 năm kể từ ngày thành lập, nhưng cơ sở hạ tầng của thành phố vẫn còn rất nhiều bất cập, dang dở.
Trên địa bàn đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra do sự bất cập về hệ thống giao thông ở thành phố Đông Hà.
Đây là tuyến đường Trường Trinh nối với đường Lê Lợi, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Tuyến đường này được phê duyệt đầu tư vào năm 2007, đến nay đã hơn 10 năm trôi qua nhưng tuyến đường vẫn nguyên hiện trạng.
Mới đây tại tuyến đường này đã xảy ra cái chết thương tâm của một em học sinh lớp 10. Lần mà mưa lũ là nước chảy tràn quá quá ngập. Từ trên kia trên đường này từ bê tông nó xuống, nó chảy xuống cao này này, mình đi xe là chân nó cuốn luôn. 3-4 năm.
Thì năm nay là một người này, là hai này, còn trước đây là tôi đã cứu đến mấy năm tôi là cứu đến một chị nữa. Khi mưa gió là nước to, nhưng con đường quá nguy hiểm, quá sợ luôn, sợ người đi qua đi lại nguy hiểm quá ấy. Thiệt. Nước chảy dữ lắm, nước chảy một chỗ dữ tợn dữ lắm. Theo chính quyền địa phương nơi đây cho biết, tuyến đường Trường Chinh nối với đường Lê Lợi có 26 hộ dân nằm trong diện giải tỏa mặt bằng.
Nhưng đến nay mới có 22 hộ chuyển đi, còn 4 hộ chưa đồng ý theo giá đền bù.
Hiện tại, tuyến đường này chỉ còn khoảng 200 mét nữa là xong.

tuyến đường quảng trị đã phê duyệt gần năm tỷ đồng đầu tư xây dựng tuyến đường
Nhưng do vướng mắc từ các cơ quan chức năng nên đến thời điểm hiện tại, đoạn đường này vẫn chỉ là một chiếc cầu bản và mặt đường đang ngày càng xuống cấp.
Chính quyền địa phương cũng mong muốn là các cấp lãnh đạo tỉnh, thành phố quan tâm để làm sao để sớm triển khai cái dự án đường Trường Chinh để giúp cho nhân dân được có cái tuyến đường đi lại.
Hiện toàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng.
Trị có 4 địa điểm chưa giải phóng mặt bằng được phóng tuyến từ đường Trường Trinh nối Lê Lợi.
Gần tuyến đường Trường Trinh là trường trung học cơ sở Phan Đình Phùng có hơn 1.000 học sinh theo học.
Hiện nay đang trong thời kỳ mưa bão, hàng ngày có hàng trăm học sinh đi qua con đường này để đến trường.
Và mối nguy hiểm luôn rình rập đối với các em mỗi khi có mưa lớn, nước ngập lấp cây cầu bản này.